Thời gian qua, nhiều người điều khiển phương tiện không chấp hành luật an toàn giao thông, gây ra những vụ tai nạn nghiêm trọng. Những vụ tai nạn này không chỉ gây thiệt hại về tài sản mà còn cướp đi cả tính mạng con người. Tại tỉnh Hậu Giang, đây là hiện trường vụ án tai nạn giao thông làm hai người đi xe mô tô tử vong.
những vụ tai nạn này không chỉ gây thiệt hại về tài sản mà còn cướp đi cả tính mạng con người

Trật tự an toàn giao thông trên sông Tiền, đoạn thuộc thủy phận thị xã Tân Châu, trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 15 phương tiện xà lan về hành vi chở quá vạch mớn nước an toàn.

Lên được. Anh giao thông nhắc nhở hạ tải phương tiện thì mới đi tiếp. Chở mà đúng quy định thì mình lỗ, buộc mình phải lấy vậy mình vô mình sang lại, mình bán lại. Sau 2 tháng thực hiện cao điểm, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang đã lập biên bản xử phạt hơn 1.700 trường hợp chở quá vạch dấu mớn nước an toàn, buộc hạ tải 53 trường hợp, trong đó tùy vào trọng tải của từng phương tiện, tổ công tác sẽ lập biên bản xử lý cùng một lúc 3 hình thức, phạt tiền từ 1 triệu đến 15 triệu đồng, tước bằng giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng từ 3 đến 12 tháng và buộc chủ phương tiện.
Cái công tác tuyên truyền phổ biến các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa đến các chủ phương tiện.
Thuyền viên và người điều khiển phương tiện biết chủ động thực hiện tốt cái phương châm 4 tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, vật tư phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Các chủ phương tiện kiểm tra cái phương tiện đảm bảo cái an toàn kỹ thuật, bảo vệ môi trường trước khi xuất bến và chấp hành nghiêm cái luật giao thông đường thủy nội địa.
Đặc biệt là không chở hàng hóa quá vạch dấu mức nước an toàn của phương tiện và không giao cái phương tiện cho người không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng điều khiển.
Bên cạnh những vi phạm trên, vấn đề rất đáng báo động hiện nay là lái xe sử dụng ma túy, chất kích thích.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, sau 10 ngày ra quân từ mùng 2 tháng 8 đến 12 tháng 8, phát hiện xử lý 20 trường hợp vi phạm liên quan đến ma túy với đủ dạng tài xế từ ô tô con, xe tải đến xe đầu kéo.
Đối với vi phạm nồng độ cồn, có tới 56 trường hợp tài xế vi phạm bị phát hiện trong quá trình kiểm tra.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông.
Các cung đường, các lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, đồng thời kết hợp với tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Về phía người dân, khi tham gia giao thông cũng cần tuân thủ các quy định của pháp luật để tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
để lập lại trật tự an toàn giao thông các lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông đồng thời kết hợp với tuyên truyền nâng cao nhằm kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông đồng thời kết hợp với tuyên truyền nâng cao nhằm kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông đồng thời kết hợp với tu